Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Cộng hòa Italia Giuseppe Conte sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 5 đến ngày 6 tháng 6.
Chuyến thăm nhằm tăng cường quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia.
Dù mới chính thức thiết lập quan hệ đối tác chiến lược từ năm 2013, song cả Việt Nam và Italia đã tích cực triển khai các kế hoạch hợp tác chung.
Nhằm cụ thể hóa lợi ích của mối quan hệ hợp tác chiến lược này.
Đây là hội thảo giới thiệu về ngành nông nghiệp Italia diễn ra những ngày đầu tháng 6 tại Hà Nội.
Hội thảo nhằm giới thiệu tới công chúng Việt Nam các loại nông sản đặc trưng nổi tiếng của Italia.
Những buổi hội thảo xúc tiến thương mại như thế này giúp nâng cao kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam và Italia.
Hiện nay, Italia đang tích cực làm việc với các bộ ngành của Việt Nam để tìm đối tác phân phối các sản phẩm nông nghiệp Italia.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Italia trong quý I năm 2019 có quy mô khá.
Chiếm gần 1,6 tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam, đứng thứ 15 trên thế giới.
Đáng lưu ý, Italia đứng thứ tư trong các nước thuộc khu vực EU.
Nếu nhìn rộng ra, trong quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Italia, kinh tế luôn là một trong những lĩnh vực được ưu tiên.
Chúng tôi luôn muốn thúc đẩy quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Italia.
Italia là những đối tác thương mại đầy tiềm năng của Việt Nam.
Còn Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Italia trong khối ASEAN.
Không chỉ là những đối tác tiềm năng trong lĩnh vực kinh tế.
Cả văn hóa Việt Nam và Italia đều hấp dẫn và được người dân hai nước đón nhận.
Hai bên thường xuyên tổ chức các sự kiện tuần tháng văn hóa tại hai nước.
Chúng tôi luôn muốn giới thiệu những nét đặc sắc nhất của phong cách Italia.
Nhằm mang Italia tới gần hơn tới người dân Việt Nam.
Chính phủ Italia muốn giới thiệu đến Việt Nam những thế mạnh của riêng mình.
Như thời trang, ẩm thực và nội thất.
Theo lịch trình, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Italia Giuseppe Conte.
Vào sáng ngày 5 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch.
Hai bên sẽ tiến hành hội đàm.
Ký kết các văn kiện hợp tác.
Sau đó sẽ có cuộc gặp gỡ báo chí.
Vào chiều cùng ngày thì Thủ tướng Giuseppe Conte sẽ có cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và cũng nhân dịp này thì Thủ tướng Italia cũng sẽ dự phiên khai mạc diễn đàn ASEAN Italia vào sáng ngày mùng 6 tháng.
Sự kiện là cơ hội quan trọng để Italia thắt chặt quan hệ kinh tế thương mại với Việt Nam và các nước trong khu vực ASEAN.